Ngày hôm nay thì ở Tây Nguyên Nam Bộ thì cũng sẽ có mưa rông về chiều và tối ạ.
Quý vị cần phải hết sức lưu ý khi di chuyển trong thời điểm này và cần mang theo áo mưa và ô dù.
Nhưng trái lại tại Bắc Bộ và Trung Bộ thì vẫn tiếp tục nắng nhiều.
Vâng thưa quý vị, ở Bắc Bộ, quý vị sẽ thấy trời ít mây, nắng từ sớm và sẽ kéo dài cho tới 5 giờ chiều.
Khi đi đường thì sẽ bị rát da do nắng mạnh, do vậy mà quý vị cần phải bôi kem chống nắng và mặc áo chống nắng khi di chuyển ra đường.
Nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh thành phía Bắc sẽ từ 32 cho tới 35 độ C ạ. Còn đối với khu vực Trung Bộ thì ngày hôm nay thì cũng được dự báo là một ngày nắng nóng và liên tục trong những ngày này thì những nơi nóng nhất chúng ta có thể kể đến như là Vinh, Hà Tĩnh, Đông Hà sẽ có mức nhiệt là 35 độ C, còn các nơi khác sẽ có mức nhiệt từ 32 đến 34 độ. Trời quang mây, nắng nhiều sẽ kéo theo chỉ số tia cực tím ở mức rất cao, nhất là vào buổi chiều, chỉ số tia UV sẽ ở mức là từ
Vì vậy nếu quý vị có kế hoạch định di chuyển về quê bằng xe máy thì cũng cần chú ý chống nắng kỹ và nên đeo kính râm để tránh bị chói mắt.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng cần uống nhiều nước để hạn chế say nắng cũng như là mệt mỏi.